Thông tin về vụ án giết người tại Quảng Trị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cho biết vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng là Hồ Thị Lan và Hồ Thị Nan cùng trú tại xã A Sinh, huyện Hướng Hóa để điều tra về hành vi giết người.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 7 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Trị nhận được tin báo tại xã A Sinh, huyện Hướng Hóa xảy ra vụ giết người chưa rõ nguyên nhân. Nạn nhân là anh Hồ Văn Hơn, trú tại xã A Sinh, huyện Hướng Hóa.
Chỉ sau một thời gian ngắn vào cuộc điều tra, đến chiều cùng ngày, cơ quan công an đã làm rõ hung thủ thực hiện hành vi giết người là Hồ Thị Lan và Hồ Thị Nan, trong đó Hồ Thị Lan là vợ của nạn nhân.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do mâu thuẫn trong đời sống tình cảm giữa hai vợ chồng nên lợi dụng lúc nạn nhân đang ngủ, Lan và Nan đã ra tay sát hại anh Hơn. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.